Được camera hành trình khi tham gia giao thông gửi đến cho lực lượng cảnh sát giao thông để xác minh xử lý.
Và đây là một trong những biện pháp nhằm tăng cường xử phạt vi phạm trong lĩnh vực giao thông.
Vâng, mới đây thì đề xuất trả tiền cho người quay video về vi phạm giao thông được Đại tá Đỗ Thanh Bình.
Cục Phó Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đưa ra đã nhận được sự hưởng ứng mạnh mẽ từ phía cộng đồng mạng.
Và tôi nghĩ rằng đây là một cách làm mà sẽ giúp chúng ta người dân tăng cường khâu giám sát trong thực hiện luật giao thông.
Từ đó góp phần giảm bớt những vi phạm.
Mới đây, tại cuộc trả lời phỏng vấn trực tuyến trên báo VnExpress về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã đưa ra thông tin rằng.
Tới đây người dân có thể.
Gửi clip tự quay hay trên camera hành trình trên xe mình tới Bộ Công an.
Chúng tôi sẽ có cổng thông tin tiếp nhận toàn bộ các thông tin đó để xác minh và xử lý.
Tôi nghĩ nên có cơ chế mua tin này cho người dân.
Ngay khi thông tin này được đăng tải, đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự hưởng ứng, đồng tình ủng hộ quan điểm này.
Và cho rằng đây sẽ là bước đột phá giúp nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông của người dân hiện nay.
Tin hot nhất trong năm.
Tôi ủng hộ hai tay.
Hai chân.
Và cung cấp miễn phí luôn ấy.
Tôi đi một ngày phát hiện từ camera hành trình không dưới 100 trường hợp vi phạm.
Nếu được trả phí thì tích cực phát hiện lỗi vi phạm cũng thu được nhiều tiền đấy.
Kiểu này khối người không dám đi láo, sai luật.
Tôi đồng tình ủng hộ ý kiến này.
Mà phải phạt thật nặng rồi chia cho người phát hiện lỗi nữa.
Thì người dân và nhà nước đều có lợi.
Có lẽ đây sẽ là điều giúp người dân tham gia giao thông đúng luật và có ý thức hơn.
Không ít cư dân mạng cho rằng.
Việc trả tiền cho người quay video về vi phạm giao thông.
Sẽ là điểm đột phá của dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Hướng tới mục tiêu nâng cao ý thức chấp hành luật của người dân khi tham gia giao thông.
Có quan điểm cư dân mạng chỉ ra rằng.
Tại sao tình trạng ngang nhiên vi phạm coi thường pháp luật khi tham gia giao thông?
Vẫn diễn ra phổ biến.
Văn hóa giao thông còn nhiều yếu kém.
Nguyên nhân là do các hành vi coi thường pháp luật không bị xử lý triệt đề.
Dần dần thành thói quen, thành ý thức yếu kém.
Tóm lại, nếu như mọi hành vi coi thường pháp luật đều bị xử phạt.
Thì ý thức của tất cả mọi người sẽ tốt lên ngay lập tức.
Bên cạnh sự đồng tình ủng hộ ý kiến đề xuất trả tiền cho người quay video về vi phạm giao thông.
Đã có rất nhiều quan điểm đưa ra để cùng bàn luận xung quanh vấn đề này.
Ngành công an cần một app chuyên về phản ánh vi phạm giao thông.
Người dân tham gia app cần mở tài khoản để chủ động up video.
Ánh và hưởng thù lao nếu thông tin chính xác.
Công nghệ bây giờ hoàn toàn có thể giải quyết được vấn đề xác minh video hay nhận diện xe vi phạm.
Việc tính toán mức phí trả theo tỷ lệ phạt người vi phạm nữa là xong.
Xử phạt qua video vi phạm được người dân đăng tải trên mạng đã được thực hiện thời gian gần đây.
Giờ thiết lập kênh tiếp nhận và trả thù lao nữa thì quá tốt.
Rõ ràng, đề xuất trả tiền cho người quay video về vi phạm giao thông.
Là hoàn toàn có cơ sở để triển khai trong thực tế.
Và theo như kỳ vọng của nhiều cư dân mạng.
Thì khi thực hiện việc này sẽ tác động rất lớn tới ý thức hành vi của người tham gia giao thông.
Bên cạnh đó sẽ giúp cải thiện được tình trạng vi phạm luật giao thông hiện nay của không ít người dân.
Do đó, cư dân mạng hy vọng quan điểm này sẽ được cụ thể trong dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và sớm được Quốc hội thông qua và đi vào cuộc sống.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage truyền hình.